Chào mừng quý vị và các bạn đến với chương trình Điểm tựa tương lai của truyền hình nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn, từ những kết quả tích cực thông qua việc tổ chức hội nghị.
Đối thoại phổ biến chính sách bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Thời gian qua, ngành bảo hiểm xã hội tại các địa phương đã đẩy mạnh phối hợp với các tổ chức chính trị xã hội.
Như Liên đoàn Lao động, Hội Nông dân, Hội Liên hiệp Phụ nữ cùng các sở, ngành và chỉ đạo bảo hiểm xã hội các huyện.
Thành phố thường xuyên tổ chức hội nghị đối thoại trực tiếp với người dân.
Các hội viên thuộc các tổ chức chính trị, xã hội và nhân dân trên địa bàn giải đáp những vướng mắc băn khoăn.
Từ đó giúp người dân yên tâm khi tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi những ghi nhận sau đây của phóng viên truyền hình Nhân dân từ hiệu quả của mô hình này. Trong các hình thức tuyên truyền về chính sách bảo hiểm xã hội tự nguyện, việc tuyên truyền bằng hình thức tổ chức hội nghị được xem là giải pháp thiết thực, giúp người dân hiểu rõ hơn về những lợi ích của việc tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện đem lại. Theo thống kê, trong năm 2018, ngành bảo hiểm xã hội đã tổ chức được trên 10.000 cuộc đối thoại tọa đàm nhằm phổ biến chính sách pháp luật.
Bảo hiểm xã hội đến người dân. Thông qua những hội nghị tuyên truyền.
Đã thu hút được sự quan tâm của xã hội, góp phần tổ chức thực hiện tốt chính sách an sinh xã hội của đất nước.
bảo hiểm xã hội đến người dân thông qua những hội nghị tuyên truyền góp phần tổ chức thực hiện tốt chính sách an sinh xã hội
Sau hội nghị họ có thể tham gia ngay và chúng tôi cũng đặt những cái chỉ tiêu là sau những cái hội nghị đấy là định hướng là sẽ tham gia được bao nhiêu đối tượng về bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Xác định phát triển đối tượng tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện là nhiệm vụ quan trọng được ưu tiên hàng đầu.
Thời gian qua, ngành bảo hiểm xã hội tỉnh Thanh Hóa đã đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Vận động phát triển đối tượng tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện trên địa bàn.
Thông qua nhiều hình thức như đa dạng hóa hình thức tuyên truyền, phổ biến các quy định, chính sách ưu đãi mới.
Mở rộng và nâng cao chất lượng các đại lý thu.
Đặc biệt, tại các huyện, thị xã trên địa bàn đã chủ động phối hợp với các đoàn thể chính trị xã hội.
Xây dựng chi tiết kế hoạch tổ chức hội nghị tuyên truyền về chính sách bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Phù hợp với từng nhóm đối tượng, tập trung khai thác mạnh nhóm đối tượng trong độ tuổi lao động, có thu nhập ổn định.
Tính đến ngày 30 tháng 6 năm 2019, số người tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện trên địa bàn đạt trên 23.000, tăng trên 7.000 người tham gia.

Các người dân ở các xã phường và thông qua các hội nghị tuyên truyền.
Thì cái nhận thức của người dân về chính sách bảo hiểm xã hội tự nguyện thì đã được tăng lên rất là rõ rệt.
Bảo hiểm xã hội được xác định là cái trụ cột của chính sách an sinh xã hội.
Và cán bộ đảng viên cũng nhân dân xã Lĩnh cũng đã thấm nhuần tiếp thu cái chủ trương.
2 năm qua thì cùng với công tác vận động tuyên truyền.
Và hướng ứng nhân dân. Cho đến nay thì nhân dân, đặc biệt là cái lao động nông thôn.
Cũng đã và đang tích cực tham gia mua cái bảo hiểm xã hội tự nguyện và bảo hiểm y tế.
Với quan điểm chủ động đến với người dân, đưa chính sách đến gần nhân dân.
Bảo hiểm xã hội tỉnh Nghệ An đã chỉ đạo các đại lý thu.
Phối hợp với các ngành, đoàn thể tổ chức nhiều hội nghị, sự kiện ở cộng đồng dân cư.
Nội dung tuyên truyền được trình bày dễ hiểu, thiết thực, giúp người dân có thể dễ dàng nắm bắt được thông tin.
Đến nay, số lượng người tham gia bảo hiểm xã hội trên địa bàn tỉnh đạt gần 42 người.
Trong đó số người tăng mới trong 6 tháng đầu năm 2019 là trên 11.000 người.
Một trong những cái phương thức tuyên truyền là chúng tôi đã chỉ đạo và cùng với các đại lý tổ chức những cái hội nghị sự kiện ngay tại cộng đồng dân cư.
nội dung tuyên truyền được trình bày dễ hiểu thiết thực giúp người dân có thể dễ dàng mắt được thông tin